Giờ, thành phố Hồ Chí Minh. Quyết định vào ngày 28 tháng 8 năm 2015 của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết, sau khi tiến hành điều
Tra quyết định tạm đình chỉ điều tra vụ án hình sự đưa vào sử dụng các phương tiện giao thông đường thủy không đảm bảo an toàn xảy ra vào ngày 2 tháng 8 năm 2013 tại huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự để chờ kết luận giám định. Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương đã mở phiên tòa xét xử bị cáo Đào Ngọc Anh, 34 tuổi, ở thị trấn Kẻ Sặt, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương về tội giết người và tội trốn khỏi nơi giam giữ. Theo cáo trạng, trong quá trình chấp hành phạt tù, lợi dụng sơ hở của cán bộ quản giáo, Đào Ngọc Anh đã trốn khỏi trại giam. Trong quá trình lẩn trốn, do nghi ngờ ông Bùi Đình Trạm đã hỗ trợ cán bộ trại giam truy bắt mình. Vào ngày 10 tháng 10 năm 2009, sau khi nhận được điện thoại thông báo vị trí ông Trạm ngồi ăn sáng, Ngọc Anh nhờ Vũ Văn Duy dùng xe máy chở mình đến chỗ ông Trạm. Sau đó Ngọc Anh đã dùng súng bắn đạn ghém bắn.
Ông Trạm, hậu quả ông Trạm bị tổn hại 73% sức khỏe. Sau khi gây án, Ngọc Anh đã trốn khỏi địa phương. Đến ngày 21 tháng 1 năm 2015 thì bị bắt theo lệnh truy nã. Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương tuyên Đào Ngọc Anh tổng hình phạt 29 năm 10 tháng 25 ngày tù giam. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Đoàn Ngọc Hiền sinh năm 1983 và Châu Ngọc Việt sinh năm 1997.
Chú thôn Trung Chánh, xã Tam Mỹ Tây, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó, sau khi uống rượu, hai đối tượng đã bàn bạc rủ nhau xuống Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Trộm cắp tài sản. Đến nơi thấy chiếc xe máy Dream của anh Dương Văn Thanh, hai đối tượng liền ra tay.
Thực hiện hành vi trộm cắp. Tại cơ quan công an, Hiền và Việt đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Khám xét tại nhà Hiền, lực lượng chức năng đã tạm giữ xe máy Dream và hai xe máy khác nghi là tài sản trộm cắp.
Riêng đối tượng Việt được tại ngoại và đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Võ Văn Hồng.
Sinh năm 1962, trú tại phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên.
Mức án 20 năm tù về tội tham ô tài sản, đồng thời buộc bị cáo phải có trách nhiệm bồi thường gần 3 tỷ đồng.
Cho Ban Quản lý Dự án trồng rừng và kinh phí hoạt động của Chi cục Kiểm lâm tỉnh An Giang.
Theo cáo trạng, Võ Văn Hồng làm kế toán tại Chi cục Kiểm lâm tỉnh từ năm 1994.
Đến tháng 4 năm 2006 được phân công kiêm kế toán thanh toán Ban Quản lý Dự án trồng rừng phòng hộ đặc dụng tỉnh An Giang.
Do thấy lãnh đạo tin tưởng, đến cuối năm 2007, Hồng đã nảy sinh ý định chiếm đoạt.
Bằng cách giả mạo chữ ký của chủ tài khoản đứng tên ký duyệt trên các chứng từ ủy nhiệm chi.
Giấy rút tiền mặt của Chi cục Kiểm lâm tỉnh để rút tiền tiêu xài.
Khi được cấp kinh phí năm mới, Hồng chuyển tiền năm sau bù đắp cho năm trước nhằm tránh sự phát hiện.
Với thủ đoạn trên, từ năm 2007 đến năm 2011, Hồng đã chiếm đoạt gần 3 tỷ đồng.
Kinh phí trồng rừng của Ban Quản lý dự án và kinh phí hoạt động của Chi cục Kiểm lâm tỉnh An Giang.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Kinh tế ma túy công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp vừa phát hiện và bắt giữ xe ô tô tải.
Do Đặng An Em sinh năm 1986 điều khiển, có hành vi vận chuyển gỗ trái phép.
Khám xét phương tiện của đối tượng, lực lượng công an phát hiện và thu giữ 150 hộp gỗ.
Với trọng lượng 160 kg thuộc nhóm gỗ quý. Đối tượng Em khai nhận số gỗ trên được vận chuyển.
Từ hướng thị xã Hồng Ngự về thành phố Cao Lãnh để tiêu thụ. Khi vận chuyển đến xã An Long.
Huyện Tam Nông thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Bản tin thời sự 120 giây phát sóng lúc 15 giờ đến đây là kết thúc.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những bản tin thời sự tiếp theo trên ANTV.